Thưa quý vị, thoát ly khỏi quê nhà Bàn Môn, xã Lộc An, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế từ rất sớm.
Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh rất ít khi có dịp về thăm quê.
Nhưng những câu chuyện về tình cảm, thói quen rất đời của đại tướng vẫn còn in đậm trong lòng người xứ Chuồi.
Thưa quý vị, những ngày này, bằng tất cả sự tiếc thương và kính trọng.
Người dân ở quê hương lại kể về ông, người con ưu tú của quê nhà.
thưa quý vị những ngày này bằng tất cả sự tiếc thương và kính trọng
Trong ra nhà thờ gia đình ông đặt ở làng Bàn Môn, xã Lộc An, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế. Trong.

Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc lập dự án mở rộng con đường nối từ quốc lộ 1A vào đình Bàn Môn đến gần nhà thờ gia đình ông.
Khi được tham vấn, lần nữa ông lưu ý với lãnh đạo huyện cần chú ý để không ảnh hưởng đến đời sống của người dân. Các vị lãnh đạo dù đã nghỉ hoặc đương chức đều luôn luôn chăm lo đến đời sống của người dân ở địa phương cũng như các nơi khác, thì đó là một điều mà nhân dân rất là cảm động và coi đó là giống như là cái nhắc nhở cho tất cả anh em địa phương đang làm việc là luôn luôn nghĩ đến quyền lợi.
Từ đây, người dân làng Bàn Môn sẽ không còn thấy hình ảnh người đại tướng giản dị trở về thăm quê.
Nhưng những câu chuyện về tấm lòng của ông sẽ được bà con quê nhà lưu giữ, kể mãi.